Mở đầu sẽ là thông tin từ Sơn La.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Sơn La vừa cho biết đã ra quyết định khởi tố hai bị can về tội in, phát hành, mua bán trái phép hóa đơn chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước.
Qua công tác nghiệp vụ và kết quả giải quyết tố giác tin báo về tội phạm ngày 14 tháng 11.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố hai bị can là Trương Minh Tuấn sinh năm 1964.
Thường trú tại huyện Dầu Tiếng, tỉnh Bình Dương, là tổng giám đốc công ty cổ phần cao su Sơn La và Đỗ Thị Duyên sinh năm 1987.
Thường trú tại huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên là Phó trưởng phòng tổ chức hành chính lao động tiền lương.
Về tội in phát hành mua bán trái phép hóa đơn chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước.
Theo cơ quan công an, trong giai đoạn năm 2021-2022, Trương Minh Tuấn đã nhiều lần chỉ đạo Đỗ Thị Duyên mua hóa đơn ghi khống nội dung.
Hành vi nêu trên đã đủ yếu tố cấu thành tội phạm hình sự.
Các quyết định khởi tố và lệnh bắt khám xét được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Sơn La phê chuẩn.
Quá trình bắt giữ, khám xét đảm bảo đúng pháp luật, hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Lại có thêm nạn nhân tin lời cò giấy tờ đất đai bị lừa mất số tiền lớn.
Đối tượng là Phạm Xuân Việt, 37 tuổi, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ đầu năm 2020, Việt là giám đốc kiêm đại diện pháp luật, lập nên công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ Ngân Việt Thiện.
Hoạt động trên lĩnh vực tư vấn môi giới bất động sản.
Thông qua nhiều mối quan hệ, Việt đã đưa ra thông tin gian dối có khả năng lo liệu mọi loại giấy tờ về đất đai và khiến cho nhiều người tin tưởng.
Sau khi nhận được tiền từ các bị hại, một phần tiền Việt dùng để đầu tư vào bất động sản, phần còn lại để quan hệ, hỏi dò về các loại giấy tờ.
Khi thấy không có khả năng chi trả hay hồi đáp lại các bị hại, Việt đã lấy tiền và bỏ trốn.
Từ tháng 5 đến tháng 10 năm 2020, Việt đã chiếm đoạt của nhiều người với tổng số tiền 400 triệu đồng.
Vào lúc hơn 1 giờ sáng ngày hôm nay, ngôi nhà 2 tầng ở đường Nguyễn Viết Xuân, phường Ngô Quyền, thành phố Vinh đã xảy ra cháy.
Và may mắn là sân thượng của ngôi nhà không làm chuồng cọp cho nên là 5 người trong ngôi nhà gồm hai phụ nữ, một thanh niên, một thiếu niên và một cháu bé 3 tuổi.
Đã may mắn có lối thoát nạn ra ngoài.
Ngôi nhà xảy ra sự cố cũng đồng thời là cửa hàng kinh doanh vàng mã.
Vì vậy khi người trong nhà phát hiện sự việc thì đám cháy bùng phát dữ dội.
Ngọn lửa đỏ rực bao trùm toàn bộ tầng 1 và đang cháy lan lên tầng 2, khói độc mù mịt.
Trong cơn hoảng loạn, chị Trần Thị Hằng là chủ nhà vội kêu la đánh thức tất cả mọi người chạy lên sân thượng thoát sang nhà hàng xóm an toàn.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường để chữa cháy và đưa các nạn nhân đến nơi an toàn.
Nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, mưa lớn kéo dài trong 2 ngày vừa qua đã gây ra nhiều thiệt hại tại địa bàn các tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Trị, Quảng Ngãi.
Nhiều nơi bị chia cắt, ngập nặng và sạt lở đất.
Chiều ngày 13 tháng 11, mưa lớn khiến đoạn km 82+780 tuyến quốc lộ 8 đoạn qua địa phận xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh bị sạt lở.
Ước tính sơ bộ có khoảng hơn 200 mét khối đất đá đổ xuống chia cắt đường lên cửa khẩu quốc tế Cầu Treo.
Do thời tiết đang diễn biến xấu, để đảm bảo an toàn cho người và phương tiện lưu thông an toàn.
Lực lượng chức năng yêu cầu các phương tiện tạm thời dừng lưu thông trên tuyến cả hai chiều.
Theo thống kê của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Trị.
Mưa lũ khiến một người mất tích và gây nhiều thiệt hại về tài sản của người dân và các công trình khác.
Người bị mất tích là anh Lê Đức Hùng, 36 tuổi, chú huyện Vĩnh Linh.
Anh Hùng bị mất tích khi đi đánh bắt cá vào tối ngày 13 tháng 11.
Hiện lực lượng chức năng đang tổ chức tìm kiếm.
Mưa lớn cũng khiến 1.259 nhà dân tại tỉnh Quảng Trị bị ngập.
Nhiều đoạn bờ sông, bờ suối tiếp tục bị sói sạt lở.
Một số công trình cơ sở hạ tầng giao thông, thủy lợi bị ngập, sạt lở, hư hỏng do mưa lũ.
Tại Quảng Nam, mưa lớn kéo dài từ đêm qua ngày 13 tháng 11 đến nay.
Khiến nước các sông suối dâng cao chảy xiết, gây nguy cơ chia cắt sạt lở nhiều tuyến đường.
Tại các địa phương miền núi.
Tại huyện miền núi Phước Sơn, mưa lớn đã gây ngập sâu quốc lộ 14E qua xã Phước Hiệp.
Sạt lở và nguy cơ sạt lở một số tuyến đường trên đường Hồ Chí Minh qua xã Phước Năng.
Gây cản trở nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Trong khi đó tại cầu nước mét qua địa bàn xã Phước Lộc, nước chảy xiết.
Tại xã miền núi Tam Trà của huyện Núi Thành và huyện miền núi Tây Giang.
Mưa lớn đã khiến nước sông suối qua địa bàn dâng cao.
Nước băng qua đường gây ách tắc giao thông nguy hiểm.
Lực lượng công an đã kịp thời có mặt tại các điểm trên để răng dây cắm biển cảnh báo.
Hướng dẫn không cho người dân qua lại để đảm bảo an toàn.
Hiện mưa lớn vẫn đang tiếp diễn, nguy cơ sạt lở, ngập lụt.
Tại Bình Định trong thời gian vừa qua, tình hình trật tự an toàn giao thông.
Tại tuyến quốc lộ 1A cũ qua địa bàn thị xã An Nhơn diễn ra phức tạp, làm chết và bị thương hơn chục người.
Nguyên nhân vì đâu dẫn đến tình trạng bất ổn này và làm gì để phòng ngừa, ngăn chặn?
Xin mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Mới đây nhất, vào khuya ngày 22 tháng 10.
Camera an ninh trên tuyến quốc lộ 1A cũ đoạn qua phường Nhơn Hưng, thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định.
Ghi lại thời khắc xảy ra vụ tai nạn giao thông kinh hoàng khiến hai người tử vong.
Nguyên nhân là do xe mô tô chạy không đúng phần đường quy định, đâm vào đầu xe ô tô khách, dẫn đến hậu quả đau lòng trên.
Trong 10 tháng từ đầu năm 2023, trên đoạn đường này đã xảy ra hàng chục vụ tai nạn giao thông làm chết người và làm bị thương hơn 20 người. Trong thời gian qua xảy ra 17 vụ tai nạn giao thông trên tuyến đường này mà làm cho 13 người chết. Dù công an thị xã cũng đã triển khai rất.
Nguồn cơn dẫn đến tai nạn giao thông gia tăng đột biến như trên.
Bắt đầu từ khi tuyến đường tránh quốc lộ 1A qua địa bàn thị xã An Nhơn được cải tạo nâng cấp vào cuối năm 2000.
Từ thời điểm đó, ngành chức năng phân luồng giao thông trên tuyến đường tránh chỉ một chiều phương tiện, chiều ngược lại đi theo đường quốc lộ 1A cũ để thuận tiện cho việc thi công.
Đây là đoạn đường mật độ giao thông đông đúc, lại có một trường trung học cơ sở với gần 1.000 học sinh.
Người điều khiển phương tiện mô tô xe máy thường qua lại trên đoạn đường này vốn chưa quen với mật độ giao thông thay đổi so với trước.
Nên có phần chủ quan, lúng túng.
Theo tôi thì thời gian mà trước là lượng xe nó cũng ổn định.
Từ hôm mà cái đường dưới kia sửa thì lượng xe lập trung đây rất đông mà tốc độ thì nhiều.
Cho nên học sinh rồi công nhân, công việc đồ đi làm rất nhiều, cho nên là nó có ảnh hưởng đến an toàn giao thông.
Thực tế thì đó có rất nhiều tai nạn.
cho nên là đồng ý ban an toàn giao thông đi làm rất nhiều
An toàn giao thông, xử lý sao cho nó giảm bớt lưu lượng của đường đây cho học sinh an toàn.
Rồi dân cũng được an toàn.
Vì nhiều nguyên nhân, quá trình thi công nâng cấp tuyến đường tránh quốc lộ 1A qua địa bàn thị xã An Nhơn kéo dài khá lâu.
Đồng nghĩa với việc phân luồng giao thông đi qua quốc lộ 1A cũ cũng kéo dài và phải đối mặt với nguy cơ tai nạn gây bức xúc trong nhân dân.
Công an thị xã cũng tham mưu cho ban an toàn giao thông thị xã là nhất kiến nghị cái đơn vị quản lý đường bộ là khẩn trương yêu cầu cái đơn vị thi công của tuyến đường tránh sửa.